Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy chú ý đón xem.
Không để quý vị chờ lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình dịch COVID-19 ngày 5 tháng 11.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 5 tháng 11 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 4 tháng 11 đến 16 h ngày 5 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.504 ca nhiễm mới.
Trong đó mười bảy ca nhập cảnh và 7 487 ca ghi nhận trong nước, tăng 911 ca so với ngày trước đó.
Tại 60 tỉnh thành phố.
Có 3 207 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Đồng Nai 953, Bình Dương 917, Thành phố Hồ Chí Minh 912, Kiên Giang 477, Bạc Liêu 468, An Giang 411, Tây Ninh 305, Bình Thuận 298, Cà Mau 241, Cần Thơ 199, Sóc Trăng 193, Đồng Tháp 166, Tiền Giang 163, Long An.
140, Hà Giang một trăm ba mươi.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
Mười bốn, Hà Nam 13, Hà Tĩnh 13, Điện Biên 13, Con Tum 7, Thừa Thiên Huế 7, Lai Châu 6, Thái Nguyên 5, Ninh Bình 5, Quảng Trị 4, Quảng Bình 4, Hải Dương 4, Hải Phòng 3, Phú Yên 3, Lạng Sơn 3, Thái Bình 2, Sơn La 2, Tuyên Quang 2, Lào Cai 1, Bắc Cạn 1, Cao Bằng 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Tiền Giang giảm 100, Đắk Lắc giảm 75, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 69.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Cà Mau tăng 190, Bình Thuận tăng 104, Đồng Tháp tăng 69.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 6.027 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 953.547 ca nhiễm, đứng thứ 40 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 9.680 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là chín trăm bốn.
Trong đó có 834 530 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có mười tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Ninh Bình, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hòa Bình, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 436 629, Bình Dương 237 158, Đồng Nai 70 91, Long An 35 500.
Giang 17.642. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý.
Covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là một.
tổng số ca được điều trị khỏi tám trăm ba mươi bảy ba trăm bốn mươi bảy
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba chín mươi ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.193, thở oxy dòng cao HFNC 480.
thở máy không xâm lấn một trăm mười hai
112, thở máy xâm lấn hai trăm linh.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 phút ngày bốn tháng mười một đến mười bảy h 30 ngày năm tháng mười một.
Ghi nhận 70 ca tử vong tại tp hcm 33, An Giang 9, Bình Dương 6, Long An 5.
Kiên Giang 3, Sóc Trăng 3, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Hưng Yên 1, Đắk Lắc 1, Tây Ninh 1, Đồng Nai 1.
Tiền Giang 1, Ninh Thuận 1, Bến Tre 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 64 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 22.412 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
so với thế giới tổng số ca tử vong trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
940 xét nghiệm.

Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 22 737 98 mẫu cho 61.
636 443 lượt người. Tình hình tiêm chủng.
Trong ngày bốn tháng mười một, có 1 365 149 liều vaccine phòng covid mười chín được.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 86 319 808 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 59 355 699 liều, tiêm mũi 2 là 26 964 109 liều.
Những hoạt động của ngành y tế trong ngày.
Bộ Y tế tham dự cuộc họp trực tuyến của Thường trực Chính phủ với lãnh đạo tỉnh Bình Dương về đánh giá tình hình, kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phục hồi phát triển kinh tế tỉnh Bình Dương và một số kiến nghị của tỉnh.
Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến với các địa phương triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình hiện nay.
Bộ Y tế có công văn hỏa tốc yêu cầu Sở Y tế Hà Nội khẩn trương xác định nguyên nhân việc tiêm vaccine nhầm cho trẻ tại Quốc Oai.
Bộ Y tế tổ chức hội nghị tập huấn trực tuyến, triển khai phần mềm cập nhật, công bố cấp độ dịch, vùng dịch cho 63 sở y tế tỉnh thành phố.

bộ y tế tổ chức hội nghị tập huấn truyền khai phòng chống dịch công bố cấp độ dịch vùng dịch cho sáu mươi ba sở y tế tỉnh thành phố
bộ y tế tổ chức hội nghị tập huấn truyền khai công tác phòng chống dịch công bố cấp độ dịch vùng dịch cho sáu mươi ba sở y tế tỉnh thành phố